Đề ra, địa phương có một hợp tác xã và 10 tổ liên kết trồng nấm đang hoạt động hiệu quả, tạo việc làm ổn định cho hàng trăm gia đình, góp phần kéo giảm gần 2% tỷ lệ hộ nghèo trong năm qua.